Một trong những vấn đề được nhiều chuyên gia kinh tế và đại biểu Quốc hội quan tâm đó chính là vấn đề nợ xấu.
Khi dịch Covid-19 bùng phát, đã có nhiều dự báo cho rằng lĩnh vực ngân hàng sẽ tiềm ẩn nợ xấu tăng.
Mặc dù tính đến ngày 13 tháng 7, tất cả các tổ chức tín dụng đã cơ cấu lại thời hạn trả nợ với dư nợ hơn 210.000 tỷ đồng.
Nhưng tỷ lệ nợ xấu tại nhiều ngân hàng cũng vẫn nhích tăng.
Nợ xấu vượt biên độ cho phép sẽ gây ảnh hưởng không nhỏ đến nền kinh tế.
Sau 3 năm thì cái tỷ lệ nợ xấu chúng ta đã giảm xuống còn 1,8% tổng dư nợ.
Và như vậy là chúng ta vượt với chỉ tiêu mà Quốc hội giao.
Tuy nhiên trên thực tế, đặc biệt là cho qua cái công tác giám sát ở các địa phương.
Thì chúng tôi thấy là cái công tác xử lý nợ xấu của chúng ta nó vẫn còn có những cái vướng mắc, những cái bất cập.
Nhiều tổ chức, nhiều cơ quan vẫn cho rằng đây là trách nhiệm của ngành ngân hàng.
Thế cho nên trong quá trình mà tổ chức cái việc thu hồi các tài sản bảo đảm.
Thì nhiều chính quyền địa phương cấp cơ sở, đặc biệt là cấp phường, cấp xã.
Thì họ chưa quan tâm nhiều đến cái việc hỗ trợ cho các tổ chức tín dụng trong thu hồi tài sản.
Sự phát triển của hệ thống ngân hàng tín dụng thì nó liên quan rất là chặt chẽ với cái nền kinh tế của chúng ta.
Phát triển kinh tế của chúng ta.
Cho nên khi mà nợ xấu tăng thì nó sẽ tác động ảnh hưởng đối với cái kinh tế.
Hiện nay thì hệ thống ngân hàng chúng ta thấy là đang thực hiện những cái chính sách tài khóa.
Chính sách tiền tệ, xin lỗi, chính sách tiền tệ rất là linh hoạt.
Để kiểm soát.
Cái nguồn tín dụng đi vào những cái ngành mà chúng ta thấy hiệu quả hơn thì để tránh được xảy ra những cái nguy cơ nợ xấu mà nó vượt những cái ngưỡng cho phép.